Bệnh viện quận 7 vừa phối hợp với Bệnh viện Từ Dũ thành phố Hồ Chí Minh.
Cứu sống một thai phụ bị sản giật nặng trong tình trạng nguy kịch.
Sáng ngày 4 tháng 3, khoa cấp cứu bệnh viện quận 7 tiếp nhận chị NLPH, 19 tuổi.
Ngụ huyện Nhà Bè, nhập viện trong tình trạng đau đầu dữ dội, huyết áp tăng cao.
Khai thác bệnh sử và đánh giá nhanh tình trạng thai phụ mang con sau 35 tuần 5 ngày.
Ngôi đầu, chưa có dấu hiệu chuyển dạ, bác sĩ nhận định đây là trường hợp tiền sản giật có dấu hiệu nặng.
Ngay lập tức, thai phụ được thở oxy, thiết lập đường truyền tĩnh mạch.
Điều chỉnh huyết áp, siêu âm tại giường, đồng thời nhanh chóng hội trần.
Sau 10 phút nhập viện, bệnh nhân đột ngột lên cơn co giật, tím tái toàn thân.
Huyết áp không đo được, mạch không bắt được.
Ekip trực cấp cứu cùng bác sĩ sản khoa tiến hành hồi sức tích cực cho thai phụ.
Đặt nội khí quản, ấn tim ngoài lồng ngực.
Đánh giá tình trạng nguy kịch, nếu không can thiệp phẫu thuật kịp thời.
Sẽ nguy hiểm đến tính mạng cả mẹ và con.
Bệnh viện nhanh chóng kích hoạt quy trình báo động đỏ liên viện với bệnh viện Từ Dũ.
Sau khi được hồi sức tích cực, thai phụ có nhịp tim trở lại, huyết áp tăng lên.
Trong khi chờ các bác sĩ của bệnh viện Từ Dũ đến hỗ trợ.
Ekip nhiều khoa của bệnh viện quận 7 vừa hội chẩn nhanh tại khoa cấp cứu.
Vừa chuyển thai phụ lên phòng mổ.
Mươi phút sau, các bác sĩ phẫu thuật và hồi sức sơ sinh của bệnh viện Từ Dũ đã có mặt tại phòng mổ.
Hai bên phối hợp phẫu thuật khẩn cấp bắt con.
Bé trai sơ sinh cân nặng 2,5 kg cũng được đặt nội khí quản cho thở oxy.
Sản phụ được thắt động mạch tử cung hai bên, khâu ép tử cung để cầm máu.
Các bác sĩ của hai bệnh viện hội ý, quyết định bảo tồn tử cung vì thai phụ còn trẻ.
Sau 1,5 giờ đồng hồ, tình trạng của hai mẹ con tạm thời ổn định.
Em bé được đưa về bệnh viện Từ Dũ để tiếp tục theo dõi.
Người mẹ được điều trị tại khoa hồi sức sau mổ bệnh viện quận 7.
Chia sẻ về vấn đề này, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Thanh Hà.
Giảng viên bộ môn phụ sản Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Thì người ta gọi là sản giật. Đó, còn tiền sản giật là cái chuẩn bị xảy ra cái chuyện đó. Đó. Và hai cái cụm ấy nó đi với nhau, tại vì từ tiền sản giật mà nếu mình không điều trị ngay thì nó sẽ xảy ra sản giật liền.
Thì các bạn thấy là em bé của mình sống là hoàn toàn nhờ bà mẹ thở oxy.
Chuyển qua máu mang đến con, bây giờ lên cơn co giật thế giống như là mấy người động kinh vậy đó.
Thì họ không thở nữa nên là sẽ thiếu oxy nuôi thai.
Và như vậy là có thể nguy hiểm.
Nên là đây là một trong năm tai biến sản khoa mà sản khoa chúng tôi cũng rất sợ đó.
Thực ra là trong cái quá trình khám thai mà các bạn thấy các quy trình khám thai đó.
Là người ta đang thực hiện từng bước để phát hiện ra các bệnh lý.
Trong đấy có bệnh tiền sản giật.
Tại sao là khi chúng ta vào khám chúng ta phải cân?
Khi cân đấy người ta sẽ xem là tháng này cái cô thai phụ này tăng mấy ký.
Và nguyên tắc là không bao giờ được tăng quá 4 kg trong một tháng.
Nếu mà bây giờ người ta tăng quá 4 kg trong một tháng là coi chừng có phù á.
Coi chừng là giữ nước, đó là cái triệu thứ nhất.
Triệu chứng thứ hai là người ta sẽ trong quá trình khám thai người ta sẽ đo huyết áp cho các bạn.
Khi đo huyết áp thì người ta phải xem huyết áp bình thường hay không.
Nếu huyết áp mà số trên, nghĩa là maximum á, là trên 140 trở lên.
Hoặc là cái số dưới là trên 90 trở lên thì người ta gọi là huyết áp cao.
Và cái huyết áp càng cao bao nhiêu thì cái mức độ nguy hiểm càng lớn bấy nhiêu.
Vấn đề thứ ba là người ta sẽ kiểm tra nước tiểu bằng cách là thử đạm trong nước tiểu.
Xem là có hay không, và người ta sẽ đánh giá mức độ đạm trong nước tiểu này là nhiều hay là ít.
Và khi nếu mà người thai phụ từ tuần 20 trở đi mà có huyết áp cao cộng với lại nước tiểu có đạm.
Thì người ta chẩn đoán đây là một trường hợp tiền sản giật.
Và cái tiền sản giật này.
Có thể chuyển sang sản giật bất kỳ lúc nào.
Đó là một người phụ nữ mang thai, huyết áp rất là cao và lên cơn co giật giống như động kinh.
Nếu mà có sản giật xảy ra thì rất là kinh khủng.
Bởi vì là chúng ta hiểu là cái cơ chế của bệnh á là nó do từ cái vị trí bánh nhau.
Nó tiết ra những cái chất làm cho co mạch như vậy.
Thì cái nguyên tắc điều trị làm sao phải lấy bánh nhau ra khỏi cơ thể của cái người thai phụ càng sớm càng tốt.
Nếu mà trường hợp đang thuận lợi để sanh thì người ta sẽ theo dõi để cho sanh nhanh để chấm dứt thai kỳ.
Còn trường hợp mà nhắm thấy cái cuộc sanh này còn xa, còn lâu thì người ta sẽ cho mổ lấy thai để người ta lấy cái em bé ra, đồng thời lấy cái bánh nhau ra nhanh.
Và các bạn biết là cái đờ tử cung mà gây băng huyết sau sanh, một trong những nguyên nhân của nó cũng là do cái tiền sản giật.
Bởi vì là cái độ phù đấy, cái nước nó ngấm vào trong cái sợi cơ và khi cái tử cung co lại không co được, nó rất là nguy hiểm.
Gây đờ tử cung, cũng gây băng huyết, cũng nguy hiểm nữa.
Còn em bé thì có cái gì nguy hiểm? Em bé có cái nguy hiểm là thường là nó bị sanh non, hoặc là lúc mà mình lấy ra nó thiếu oxy não, nên là có thể chậm ảnh hưởng đến cái phát triển tâm thần vận động của trẻ sau này.
Có những em bé sanh ra một thời gian mình mới biết nó bại não chứ ngay thời điểm đấy đâu có biết. Đó.
Nên các bạn thấy không? Có thể là gánh nặng cho bản thân bé, cho gia đình, cho xã hội.
Còn bà mẹ nếu chúng ta điều trị không kịp thời, cái nguy hiểm nhất là có thể tử vong.
Sản giật là biến chứng của tiền sản giật nặng.
Lúc này, người mẹ xuất hiện các cơn co giật nặng hoặc hôn mê sâu không rõ nguyên nhân, dẫn đến tử vong hoặc những tổn thương não và thần kinh suốt đời.
Bất kỳ thai phụ nào cũng có nguy cơ mắc tiền sản giật.
Tuy nhiên, mẹ bầu hoàn toàn có thể sàng lọc và dự phòng tiền sản giật sớm để tránh hậu quả nặng nề.
Bất cứ thời điểm nào trong thai kỳ, nếu thai phụ thấy bất thường như chóng mặt, tăng huyết áp, phù.
Cần tới ngay cơ sở sản khoa chuyên môn cao để được kiểm tra và phát hiện bệnh chính xác, từ đó điều trị dự phòng kịp thời.